Mặc dù gia đình tôi thuộc diện hộ cận nghèo, nhưng chúng tôi nhận thấy còn có nhiều hộ khó khăn hơn.
Vậy tôi làm đơn này, đại diện các thành viên trong hộ xin tự nguyện không nhận hỗ trợ do đại dịch COVID-19 theo nghị quyết số 42 của Chính phủ.
Đó là những dòng chia sẻ trong lá đơn xin tự nguyện không nhận hỗ trợ do đại dịch Covid-19 của một hộ dân ở thôn 4, xã Xuân Sinh, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Không chỉ có hộ gia đình này, ở huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, đến nay đã có hơn 2.000 hộ thuộc diện các gia đình chính sách, đối tượng bảo trợ xã hội, các hộ nghèo, cận nghèo đã tự nguyện không nhận tiền hỗ trợ từ gói an sinh xã hội hỗ trợ 62.000 tỷ đồng của chính phủ để nhường cho những người khó khăn hơn.
Câu chuyện ý nghĩa trong mùa dịch này đã nhanh chóng được cộng đồng mạng chia sẻ và lan tỏa.
Đông đảo cư dân mạng đều cho rằng những hành động đẹp này.
Đang nêu cao tinh thần đoàn kết dân tộc, tương thân tương ái của người Việt Nam, cùng nhau chia sẻ với chính phủ để quyết tâm hồi phục sản xuất, kinh tế và đời sống xã hội.
Việc một số gia đình tự nguyện không nhận tiền hỗ trợ là hành động đáng được biểu dương.
Họ đã biết góp phần nhỏ bé của mình để chia sẻ khó khăn với chính phủ và đất nước.
Hy vọng điều đó sẽ được lan tỏa trong xã hội.
Rất tuyệt vời, đó đều là những hộ gia đình mẫu mực.
Hy vọng gói hỗ trợ này sẽ đến được.
Với những người dân thực sự gặp khó khăn. Nếu không thực sự khó khăn thì hãy cùng chia sẻ.
Mong rằng sự quan tâm của chính phủ sẽ luôn tới được đúng người.
Hy vọng khoản hỗ trợ đó đến tay được người khó khăn hoặc có thể được nhà nước phục vụ cho những việc có ích.
Không chỉ ở Thanh Hóa, thời gian qua, tại nhiều tỉnh thành trên cả nước cũng đã xuất hiện không ít người thuộc diện được thụ hưởng chính sách.
Đã tự nguyện rút, không nhận hỗ trợ để có thể sẻ chia.
Và giảm bớt khó khăn với nhà nước.
Hành động đẹp này đang dần được lan tỏa trong xã hội.
Thì tôi thì gọi là thì thôi mình đóng góp một téo tấm lòng thì mình lúc nào luôn luôn phải lúc nào cũng đau đáu suy nghĩ là.
Thì là mình không làm gì được thì mình cũng phải có những cái giúp đỡ, vừa là động viên tinh thần anh em thôi.
Chứ tôi cũng không có nghĩ gì về cái gì cả.
Thì thôi thì đói no cũng cùng chia sẻ.
Có một số gia đình cũng đã thấy hoàn cảnh của mình.
Không khó khăn lắm, cũng đã sẵn sàng.
Nhưng cái suất hỗ trợ đó thì bản thân chúng tôi thấy là rất phấn khởi.
Bởi vì trong cái phòng chống dịch Covid này.
Thực hiện lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ, của các cấp chính quyền, Đảng và Nhà nước.
Chúng tôi thấy là người dân ở đây thứ nhất là chấp hành rất nghiêm túc chỉ thị.
Vấn đề thứ hai là một trong những nhiều gia đình là đồng lòng.
Để chung sức với chính phủ, với mọi người để phòng chống dịch Covid.
Đến ngày 9 tháng.
4, 63 tỉnh thành phố đã triển khai quyết định số 15.
Về thực hiện chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19 của Thủ tướng Chính phủ.
Hỗ trợ trên 20.000 tỷ đồng cho người dân ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
45 trên 63 tỉnh đã giả soát xong.
Bắt đầu tập trung hỗ trợ nhóm lao động tự do, lao động dừng hợp đồng.
Theo ước tính, kinh phí hỗ trợ khoảng 7.630 tỷ đồng.
Gói hỗ trợ chưa từng có tiền lệ này đã đem đến thêm động lực, niềm tin cho người lao động.
Và được cộng đồng mạng hết sức ủng hộ.
Quá tuyệt vời Tổ quốc tôi ơi.
Thật sự vui mừng, hoan nghênh và tán đồng với niềm vui chung của những người có hoàn cảnh khó khăn trên cả nước.
Nhận được sự hỗ trợ rất kịp thời của nhà nước.
Chính phủ cũng đang hết sức khó khăn nhưng vẫn quan tâm đến người nghèo, người lao động.
Tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau và tất cả vì sức khỏe của nhân dân.
Thật tuyệt vời.
Thời gian qua, cùng với sự giám sát của người dân.
Cũng như các tổ chức chính trị xã hội để bảo đảm các gói hỗ trợ được trao đúng người.
Thì sự tham gia ủng hộ của những đối tượng được hưởng trợ cấp trong việc nhường cơm sẻ áo.
Cũng đã tạo thêm niềm tin cho cộng đồng.
Và giá trị nhân văn, tinh thần chia sẻ của gói hỗ trợ an sinh xã hội này lại càng thêm có ý nghĩa.
Tiểu mục cư dân mạng cùng nhiều thông tin thời sự khác sẽ được truyền hình Công an Nhân dân cập nhật thường xuyên trên website www.intv.gov.vn.
Và fanpage chính thức của truyền hình Công an Nhân dân.
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi.
Đừng quên chia sẻ cảm xúc và suy nghĩ của bạn với nội dung mà chúng tôi vừa đề cập đến trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại cũng như là trao đổi mua bán hàng hóa được dễ dàng.
Tuy vậy thì một số tài xế hay là chủ phương tiện ô tô với ý thức chấp hành luật giao thông chưa cao đã lấn chiếm lòng lề đường.
Tập kết hàng hóa che khuất tầm nhìn, gây cản trở lưu thông, đặc biệt còn chạy quá tốc độ, lấn làn, lấn tuyến.
Phương tiện chở hàng hóa cồng kềnh không đảm bảo an toàn, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông và làm ảnh hưởng đến tình hình trật tự an toàn giao thông nói chung. Vâng ạ.
Do địa bàn không có tuyến tránh nội ô thành phố Cà Mau nên các phương tiện ô tô tải đã thường xuyên lưu thông trên các tuyến đường chính vào các thời điểm có mật độ phương tiện đông.
Và khi bị xử lý thì một số tài xế đã viện dẫn rất nhiều lý do để có thể giải thích cho lỗi vi phạm của mình.
Tuy nhiên thì sự chủ quan thiếu ý thức của chính người điều khiển phương tiện tham gia giao thông đã dẫn đến những hậu quả đau lòng về tai nạn và va chạm giao thông giữa phương tiện ô tô tải và các phương tiện khác.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên An ninh toàn cảnh trong một câu chuyện giao thông.
Đây là hiện trường vụ tai nạn giao thông được phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Cà Mau ghi nhận xảy ra tại khóm 6, phường 9, thành phố Cà Mau.
Vào khoảng 14 h ngày 18 tháng 4, một ô tô tải đã bất ngờ lao vào cơ sở kinh doanh của gia đình ông Nguyễn Hoàng Linh.
Cú đâm trực diện làm nhiều vật dụng tại cơ sở bị hư hỏng.
Rất may không có ai bị thương.
Vụ việc xảy ra hết sức bất ngờ, làm cho ông Linh và một người khách đang mua hàng bên trong kinh hãi.
một hành giải đánh xe đã chạy tới
Chạy tới.
Mình đang cho coi nhỏ kia nó lựa đồ trong.
Thì nghe sụp cái ầm xuống thì mình dòm.
Kiến là nó bể trên này dòm cái xe nó sụp xuống này rồi.
Người ta dọn thấy xác mình đi.
Lúc đó hốt hoảng là không còn nhớ gì chứ.
Còn tại giao lộ Nguyễn Tất Thành, Nguyễn Công Trứ, phường 8 thành phố Cà Mau vào sáng ngày 17 tháng 2 đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người chết, một người bị thương.
Tại thời điểm trên, xe ô tô tải mang biển số 95C 22015 di chuyển từ đường Nguyễn Công Trứ ra đường Nguyễn Tất Thành.
Thì va chạm với xe máy mang biển số 69F4.
Vụ tai nạn khiến một bé trai đi trên xe máy tử vong tại chỗ, người phụ nữ bị thương được đưa đi cấp cứu.
Theo người dân, tại ngã tư trên thường xảy ra va quệt, rất nguy hiểm đối với người tham gia giao thông.
Bởi có xe tải thường xuyên lưu thông về hướng quốc lộ.
Nguyên nhân khách quan là cái địa bàn thành phố Cà Mau.
Nói chung và nói riêng là cái nội ô thành phố thì các cái phương tiện có tải trọng lớn đi về các huyện và khu công nghiệp.
Đều phải đi vào nội ô thành phố Cà Mau.
Do đó nó tiềm ẩn cái nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông rất là cao.
Thứ hai, nguyên nhân chủ quan là ý thức của các tài xế khi tham gia giao thông chưa cao.
Thường xuyên xảy ra một số lỗi như đi không đúng phần đường, làn đường.
Chuyển hướng hướng không nhường theo quy định, khoảng cách không an toàn, phóng nhanh vượt ẩu.
Trước tình hình trên, lực lượng chức năng của công an thành phố Cà Mau đã tăng cường kiểm tra, phát hiện.
Và xử lý các lỗi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó tập trung vào các loại phương tiện ô tô tải lấn chiếm lòng lề đường.
Tập kết hàng hóa che khuất tầm nhìn, gây cản trở lưu thông.
Đặc biệt, kiên quyết xử lý nghiêm lỗi vi phạm về chạy quá tốc độ, lấn làn, lấn tuyến.
Phương tiện chở hàng hóa cồng kềnh.
Đảm bảo an toàn kỹ thuật, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Khi bị xử lý, một số tài xế đã viện dẫn nhiều lý do để giải thích cho lỗi vi phạm. Mới chạy công trình đây, mới về ra đường chạy chưa kịp thay, chạy nào giờ chạy công trình không à, không có ra ngoài đường. Mới để thay mai ngày.
Song song với đó.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Cà Mau.
Còn tuyên truyền hướng dẫn các tài xế xe tải phải nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông. Xử lý nghiêm đối với những trường hợp vi phạm thì cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát cũng thường xuyên nhắc nhở đối với các tài xế về các lỗi liên quan tiềm ẩn.
Với những biện pháp đồng bộ và quyết liệt của các đơn vị chức năng.
Bên cạnh đó, người điều khiển phương tiện ô tô tải.
Cũng cần phải tự giác chấp hành luật giao thông.
Đừng vì sự chủ quan, thiếu ý thức của mình.
Mà dẫn đến những hậu quả đau lòng từ tai nạn và va chạm giao thông.
Quý vị thân mến, có thể nói rằng Việt Nam đã thành công.
Trong việc kiềm chế dịch bệnh COVID-19 sớm với chi phí thấp.
Và một trong những vấn đề được rất nhiều người dân quan tâm nhất lúc này.
đó chính là làm thế nào để giải thích cho lỗi vi phạm giao thông
Để nhanh chóng phục hồi kinh tế.
Và thời gian qua thì chính phủ đã liên tục đưa ra những gói hỗ trợ doanh nghiệp.
Kịp thời lắng nghe, sẵn sàng đưa ra các giải pháp.
Để giúp doanh nghiệp vượt qua khủng hoảng.
Lấy lại đà sản xuất kinh doanh, cùng vực dậy nền kinh tế.
Tranh thủ nắm bắt, tận dụng mọi cơ hội.
Để đất nước phát triển nhanh và bền vững.
Không chỉ bằng mà phải hơn thời điểm trước khi dịch bùng phát.
Đó là mục tiêu mà chúng ta đang đặt ra.
Trao đổi về vấn đề này trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ với chuyên gia kinh tế tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Trước tiên thì mời quý vị cùng theo dõi một clip tổng hợp ngắn sau đây của chúng tôi.
Do tác động của đại dịch covid mười chín.
Tốc độ tăng tổng sản phẩm trong nước quý I.
Ước chỉ tăng 3,82% so với cùng kỳ.
Thấp nhất từ năm 2011 đến nay.
Kết quả khảo sát 126.565 doanh nghiệp cho thấy.
Có tới 85,7% số doanh nghiệp.
Trên cả nước bị tác động của dịch covid mười chín.
Trong đó khu vực công nghiệp xây dựng và dịch vụ.
Chịu tác động mạnh nhất.
Một số ngành, tất cả các doanh nghiệp bị ảnh hưởng.
Như hàng không là 100%, dịch vụ lưu trú là 97.
Dịch vụ ăn uống là 95.
Để tháo gỡ khó khăn cho nền kinh tế.
Hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Thì cần phải có những giải pháp mạnh mẽ và đồng bộ.
Theo đó, năm mũi giáp công để phục hồi nền kinh tế.
Đó là thu hút đầu tư các thành phần kinh tế.
Trong nước, đẩy mạnh xuất khẩu, thúc đẩy đầu tư công.
Khuyến khích tiêu dùng nội địa và thu hút FDI. Trước tiên xin.
tự báo là tăng trưởng trên dưới hai
Có những tác động như thế nào đến nền kinh tế ạ? Theo dự báo mới nhất của IMF là rất có khả năng là năm.
Việt Nam trong bối cảnh đó cũng phản ánh xu hướng này.
Với cái chỉ số tăng trưởng GDP của 3 tháng đầu năm đó.
Là thấp nhất trong vòng 10 năm qua.
Và tiếp tục suy giảm trong cái tháng.
Thất nghiệp gia tăng, xuất khẩu giảm.
Thu hút FDI giảm, các doanh nghiệp đăng ký mới giảm.
Doanh nghiệp dừng hoạt động thì tăng lên.
Và một loạt những vấn đề đứt gãy chuỗi cung ứng đặt ra.
Có thể nói là chúng ta đang đối diện với rất nhiều những thách thức.
Đến nay thì Việt Nam đã cơ bản kiềm chế được dịch bệnh ạ.
Vậy chúng ta sẽ có những triển vọng như thế nào?
Trong việc phục hồi kinh tế?
Chúng ta đã có một sự thành công ban đầu.
Trong cái kiểm soát dịch.
Và từ đó chúng ta đã có một cái sự nới lỏng giãn cách.
Và khởi động lại nền kinh tế với tinh thần mới.
Là vừa chống dịch vừa đảm bảo phục hồi.
Tăng trưởng kinh tế và an sinh xã hội.
Nếu chúng ta tiếp tục duy trì được cái.
Thành công của kiểm soát được dịch bệnh.
Là khá tích cực.
Khi mà Việt Nam mặc dù trong quý 1 đầu năm đó.
Tăng trưởng chỉ 3,8.
Thấp nhất trong 10 năm.
Nhưng vẫn thuộc diện top cao nhất của thế giới.
Trong cùng thời điểm so sánh và có thể lấy được con số.
Đây cũng chính là cái đà.
Để Việt Nam có một cái sự tăng trưởng.
Trong năm nay cũng như thời gian tới tốt hơn.
Tất nhiên phải kèm theo những cái đột phá về tư duy.
Những đột phá về môi trường kinh doanh.
Cũng như là các giải pháp cần thiết khác.
Thưa tiến sĩ, thì hiện nay chúng ta đang ở trong trạng thái bình thường mới ạ.
Vậy thì tiến sĩ có thể phân tích các cái yếu tố và điều kiện.
Trong cái trạng thái bình thường mới này hiện nay của nền kinh tế được không ạ?
Trước hết cái trạng thái bình thường mới về kinh tế này.
Đòi hỏi một tư duy mới.
Cho cả cộng đồng doanh nghiệp.
Cho chính phủ cũng như người dân.
Theo đó chính phủ là cần phải coi cái việc mà.
Duy trì động lực tăng trưởng kinh tế.
Là một trong những nhiệm vụ ưu tiên.
Cùng với sự kiểm soát bệnh tật.
Và gắn kết hai mục tiêu này với nhau.
Đặc biệt là hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ.
Và vừa hỗ trợ bảo đảm an sinh xã hội.
Như là một trong những trọng tâm mới.
Thứ hai là cộng đồng doanh nghiệp.
Phải xác định là vừa sản xuất.
Nhưng vừa phải đảm bảo yêu cầu cao hơn.
Và mới về đảm bảo an toàn dịch tễ.
Đây như là một trong những yêu cầu.
Mà có thể nói là đối với rất nhiều doanh nghiệp.
Là cả một nhận thức mới, cả một thách thức.
Thưa tiến sĩ, với trạng thái bình thường mới hiện nay.
Thì các doanh nghiệp có thể đón cơ hội đổi mới.
Thích nghi và phục hồi như thế nào ạ?
Cả chính phủ, cả doanh nghiệp.
Cần phải hướng tới đẩy mạnh hơn.
Áp dụng công nghệ số, chuyển đổi số.
Để thực hiện các hoạt động quản lý, quản trị.
Trên cơ sở số.
Gia tăng các hoạt động thương mại điện tử.
Gia tăng các hoạt động quản lý.
Và kinh tế phi tiếp xúc truyền thống.
Đồng thời thực hiện những cái hoạt động.
Điều chỉnh thị trường, điều chỉnh cái sản xuất kinh doanh.
Phục hồi các cái chuỗi đứt gãy đã tồn tại.
Nhưng đồng thời cũng xác lập các cái chuỗi cung ứng mới.
Để từ đó mà đa dạng hóa thị trường.
Đa dạng hóa đối tác và giảm thiểu các rủi ro.
Nếu lặp lại các tình huống tương tự.
Thưa tiến sĩ, tiến sĩ có thể phân tích.
Những động lực chính để phục hồi nền kinh tế.
Trong thời điểm hiện nay ạ.
Và các ngành nghề, lĩnh vực nào?
Cần được ưu tiên tại thời điểm này ạ?
Riêng đối với Việt Nam, chúng tôi cho rằng là.
Trước mắt là tập trung vào thị trường trong nước.
Đặc biệt là thị trường của các thành phố lớn.
Như là một trong những cái ưu tiên.
Về định hướng thị trường tiêu thụ cho các sản phẩm.
Cái thứ hai là tập trung mạnh mẽ.
Và phục hồi nông nghiệp.
Đặc biệt là tái đàn.
Và phát triển những cái sản phẩm.
chúng ta đang bị thiếu hụt
Phải nhập từ bên ngoài.
Nhất là thịt lợn và những cái sản phẩm nông nghiệp khác.
Đẩy mạnh các hoạt động.
Về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh thực chất.
Để mà giúp các doanh nghiệp.
thích ứng với thị trường
Một cách tốt hơn và hiệu quả hơn.
Bên cạnh đấy nữa đó thì cũng cần phải thực hiện.
Vấn đề về nhận diện.
Rồi kịch bản.
Cho các cái phương án mà có thể bị tái phát dịch bệnh.
Hoặc là bùng phát dịch bệnh mới.
Và cuối cùng là cái vấn đề về.
Thực hiện những cái chính sách đồng bộ.
Để đảm bảo an sinh xã hội.
Cũng là rất cần thiết.
Để mà doanh nghiệp duy trì được cái lực lượng sản xuất của mình.
Chính phủ thì đảm bảo được.
Sự ổn định xã hội.
Tránh những cái rối loạn.
Hoặc tránh những cái mà gọi là bất ổn định xã hội.
Do các dịch cũng như do các cái biện pháp hành chính.
Sử dụng trong quá trình chống dịch.
Nó có thể tạo ra.
Còn về nguồn vốn ạ, chúng ta cần chú trọng.
Thu hút các nguồn vốn đầu tư.
Cũng như là giải ngân vốn đầu tư công như thế nào?
Thưa tiến sĩ.
Trong trước mắt.
Cái việc mà đẩy nhanh tiến độ đầu tư công.
Với trị giá trên dưới 700.000 tỷ đồng đó.
Là rất quan trọng của cái năm 2020 này.
Từ đó nó tạo ra cái sự lan tỏa.
Tạo ra cái động lực việc làm.
cũng như là sức hút đầu tư của khu vực tư nhân.
Ngoài ngân sách.
Cái thứ hai là phải.
Khơi gợi cái dòng đầu tư tư nhân.
Mạnh mẽ hơn nữa.
Bao gồm cả đầu tư từ vốn tự có của các doanh nghiệp.
Cũng như vốn huy động xã hội.
Và vốn mà đang bị ứ đọng ở hệ thống ngân hàng.
Để tạo ra.
Một cái nguồn lực mạnh mẽ.
Chi phí thấp.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp tư nhân.
Và đưa các khu vực doanh nghiệp tư nhân.
Trở thành một cái động lực tăng trưởng chính.
Của nền kinh tế trong năm nay cũng như thời gian tới.
Cái thứ ba là chúng ta tiếp tục.
Khai thác các cái nguồn vốn FDI.
Vốn FDI, nhất là FDI.
Để chuẩn bị khai thác.
Những thị trường mới.
Như là EVFTA đó.
một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của tiến sĩ